Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thế Phú trú tại thành phố Vĩnh Long.
Về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng và tạm giam 3 tháng đối với 7 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng xảy ra tại phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Bảy bị can bị khởi tố gồm Huỳnh Tấn Phong, Lê Thế Vinh, Nguyễn Hữu Bảo Lộc, Tăng Thiên Tỷ, Nguyễn Minh Hiếu, Lê Tuấn Vũ và Đào Thanh Hưng cùng chú ở tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 3, khi Đặng Ngọc Nhân đang điều khiển xe mô tô chạy trên đường 8 tháng 3 thuộc phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Cho rằng đèn pha ở chiếc ô tô phía sau gây chói mắt nên giữa Nhân và nhóm người đi trong xe ô tô đã xảy ra cự cãi.
Nhân dừng xe trước đầu xe ô tô thì đã bị nhóm này dùng hung khí đuổi đánh.
Nhân bỏ chạy và gọi thêm bốn người bạn nữa là Nghĩa, Hiền, Đăng và Phúc đến để giải vây.
Trong lúc hai nhóm xảy ra xô xát thì Phú, Phong Tỷ, Vũ là bạn của nhóm đi trên xe.
Ô tô cũng lao vào đánh nhau gây náo loạn trên đường. Hậu quả là Nghĩa và Phú bị đâm nhiều nhát bị thương nặng.